Tỉnh Yên Bái đã tổ chức trọng thể lễ kỷ niệm 120 năm ngày thành lập, 75 năm ngày thành lập Đảng bộ tỉnh.
Và đón nhận huân chương độc lập hạng nhất.
Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân.
Đã gửi lãng hoa chúc mừng.
Tham dự lễ kỷ niệm có đồng chí Trần Quốc Vượng, Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư.
Các đồng chí Ủy viên Bộ Chính trị, đồng chí Võ Văn Thưởng, Bí thư Trung ương Đảng.
Trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương, đồng chí Trương Thị Mai, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng Ban Dân vận Trung ương, đồng chí Nguyễn Văn Bình, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng Ban Kinh tế Trung ương, đồng chí Trương Hòa Bình, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ.
Phát biểu tại buổi lễ, đồng chí Trần Quốc Vượng đề nghị tỉnh Yên Bái phát huy truyền thống văn hóa lịch sử cách mạng.
Nhằm khơi dậy mạnh mẽ ý chí, khát vọng vượt qua mọi khó khăn xây dựng quê hương Yên Bái phát triển nhanh và bền vững.
Tiếp tục chú trọng xây dựng nông thôn mới bền vững gắn với cơ cấu nông nghiệp, lâm nghiệp và kinh tế nông thôn.
Tiếp tục nâng cao năng lực lãnh đạo, sức chiến đấu của Đảng, xây dựng hệ thống chính trị trong sạch, hoạt động hiệu lực, hiệu quả.
Tổ chức thành công Đại hội Đảng bộ các cấp tiến tới Đại hội 13 của Đảng, tạo tiền đề vững chắc để Yên Bái phát triển thành tỉnh khá trong vùng Trung Du và miền núi phía Bắc.
Thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước, đồng chí Trần Quốc Vượng đã trao huân chương độc lập hạng nhất cho Đảng bộ, chính quyền và nhân dân tỉnh Yên Bái.
Vì có thành tích xuất sắc góp phần vào sự nghiệp xây dựng chủ nghĩa xã hội và bảo vệ Tổ.